theo đó một trăm linh các bạn tiến hành khảo sát đều đã hoặc đang áp dụng chế độ ăn cắt giảm tinh bột

Theo đó, 100% các bạn tiến hành khảo sát đều đã hoặc đang áp dụng chế độ ăn cắt giảm tinh bột.
Phản hồi về sức khỏe là khác nhau, nhưng tất cả đều áp dụng chế độ ăn này một cách tự phát. Mình cũng đang áp dụng chế độ mà.

diệp anh sinh sống ở quận ba đình hà nội cũng là một bạn trẻ như vậy
Diệp Anh sinh sống ở quận Ba Đình, Hà Nội cũng là một bạn trẻ như vậy.
Nghe theo bạn bè, cô bạn đã có khoảng thời gian thử áp dụng loại bỏ hoàn toàn tinh bột trong các bữa ăn với mong muốn cải thiện vóc dáng.
Tuy nhiên, những ảnh hưởng đến sức khỏe là điều Diệp Anh chưa ngờ tới.
Có một lần mình giảm cân thì mình cũng áp dụng cái đấy rồi nhưng mà ăn.
Không được ăn tinh bột thì là sẽ đôi khi là mình mất cái năng lượng ấy, thì hơi bị tụt huyết áp.
Từ trên mạng hoặc là bạn bè thường nói thì mình sẽ áp dụng cái phương pháp đấy. Cũng bởi lý do tinh bột.
Có tên khoa học là carbon hydrate, xuất hiện nhiều trong cơm, bánh mì, được biết đến là nguồn huy động năng lượng nhanh.
Bởi khả năng tiêu hóa và hấp thụ dễ dàng mà nhiều người thường đổ lỗi cho tinh bột, khiến cơ thể dư thừa năng lượng, tăng cân.
Nhiều chế độ ăn kiêng cũng lấy nguyên nhân này để xây dựng một tháp dinh dưỡng gần như loại bỏ hoàn toàn tinh bột, thay bằng protein và chất béo, điển hình như chế độ ăn low carb và keto.
Nên ở một cái tỷ lệ khoảng độ 65% là năng lượng từ glucid, 13% là năng lượng từ protein. Như vậy lipid nó còn lại khoảng độ 20.
Khoảng ấy. Thế thì là đấy là cái bữa ăn vừa phải, kinh tế, đảm bảo sức khỏe và đồng thời nó cũng cung cấp đầy đủ các cái vi chất cho cơ thể.
Nếu mà anh có một cái bữa ăn có cả rau và các cái rau mà hỗn hợp nhiều loại rau thì đấy là một bữa ăn hợp lý.
Việc áp dụng chế độ không tinh bột thực chất chỉ khiến cơ thể giảm cân hoặc duy trì cân nặng ở ngay thời điểm ngừng ăn.
Lý giải cho hiện tượng trên bởi việc không ăn tinh bột khiến hệ tiêu hóa và nội tiết gặp khó khăn để hấp thụ và chuyển hóa năng lượng, khiến cơ thể giảm cân trong thời gian ngắn.
Việc khó phân giải protein và chất béo thành năng lượng.
Lý giải cho hiện tượng uể oải, mệt mỏi khi áp dụng chế độ ăn này.
Không những vậy, chế độ ăn uống có tỷ lệ carbon hydrate thấp cũng ức chế sự bài tiết insulin, giảm độ nhạy insulin.
Cuối cùng gây ra lượng đường trong máu cao, dẫn đến bệnh đái tháo đường.
Chế độ ăn low carb chắc chắn tôi nghĩ là không tốt.
Tôi thì vẫn khuyên là thỉnh thoảng nhịn bữa.
Nhiễm một bữa chả sao.
Ăn low carb một vài ngày không sao.
Nhưng nếu mà ăn low carb trường diễn.
Thì tôi nghĩ rằng đây là vấn đề.
Lớn và ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bởi vì bộ não của chúng ta mới hoạt động được.
Cơ thể của chúng ta mới hoạt động được.
Thì phải có glucose.
Glucose đó được dự trữ ở gan dưới dạng là glucogen trong vòng 6 tiếng.
Như vậy nếu không đủ gluco, không đủ glucogen dự trữ.
Thì con người khả năng hoạt động sẽ kém.
Và trong quá trình hoạt động mà là ta lấy mỡ ra để ta thành năng lượng.
Ta lấy thịt ra để thành năng lượng.
Thì nó sẽ rất mất thời gian và chưa chắc đã đủ năng lượng.
Cho nên những người mà ăn cơm.
Cái tiêu chuẩn như thế.
Thì thường là những người thừa cân béo phì và khả năng lao động thấp.
Cùng với protein và chất béo.
Tinh bột hay carbon hydrate.
Là một trong ba chất đa lượng có chức năng xây dựng cơ thể.
Làm nhiệm vụ cung cấp năng lượng để cả não bộ và cơ thể hoạt động.
Vì vậy, không thể tùy tiện loại bỏ tinh bột trong cơ cấu bữa ăn hàng ngày.
Bởi những ảnh hưởng tiêu cực của hành động này đến sức khỏe sẽ là khó lường.
Để đánh giá được tính hiệu quả của chế độ ăn đó.
Với sức khỏe của bạn.
Cũng cần áp dụng các nguyên tắc sau.
Bữa ăn cần bảo đảm nhu cầu của cơ thể.
Không chỉ về số lượng năng lượng.
và các chất dinh dưỡng cần thiết.
Xây dựng thực đơn trong thời gian dài.
Ít nhất từ 7 đến 10 ngày.
Phân chia số bữa ăn và giá trị năng lượng của từng bữa.
Theo yêu cầu của từng cá thể.
Bảo đảm tính đa dạng trong mỗi bữa ăn.
Ngoài ra cũng cần lưu ý.
Nên thay thế carbon hydrat đơn.
Thường xuất hiện trong bánh kẹo, nước ngọt có ga.
Bằng những loại carbon hydrate phức.
Thường có trong ngũ cốc nguyên hạt và trái cây.
Tính toán lượng calo trong mỗi bữa ăn.
Bảo đảm nhu cầu hoạt động của cơ thể.
Phải có sự kết hợp với các hoạt động thể dục thể thao.
Thì bữa ăn mới phát huy được hiệu quả tốt nhất.